Liên quan tới sự kiện chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Nhật Bản, hôm nay ngày 20 tháng 10 cũng là ngày làm việc cuối cùng trong chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Nhật Bản.
Đây là chuyến công du chính thức nước ngoài đầu tiên kể từ khi nhậm chức, tiếp tục khẳng định hơn nữa mối quan hệ đặc biệt giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Hôm nay, Thủ tướng Suga Yoshihide sẽ rời Việt Nam thăm chính thức Indonesia.
Chuyến thăm kéo dài 4 ngày từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 10 tới Việt Nam và Indonesia của Thủ tướng Nhật Bản đã nhận được sự quan tâm của truyền thông và dư luận quốc tế.
Tờ Japan Times trích dẫn phân tích của ông Kuni Miyake, Chủ tịch Viện Chính sách Đối ngoại, đồng thời là cố vấn đặc biệt của chính quyền Thủ tướng Suga đánh giá.
Việc ông Suga lựa chọn Đông Nam Á là điểm đến đầu tiên là sự lựa chọn tự nhiên, là sự kiện đáng mong đợi.
Trong khi đó, tờ India Times của Ấn Độ thì đánh giá.
Việc ông Suga lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tiên trong chuyến công du nước ngoài ngay khi lên nắm quyền.
Đã phản ánh những tiến bộ đáng kể trong quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước.
Tờ báo này nhấn mạnh Việt Nam có tầm quan trọng về kinh tế và chiến lược đối với Nhật Bản.
Nhật Bản là nhà đầu tư lớn thứ hai và là đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam.
Liên quan đến chuyến công du của ông Suga, tờ Tân Hoa Xã trích dẫn ý kiến của một số nhà quan sát nhận định.
Việc Thủ tướng Nhật Bản lựa chọn Việt Nam và Indonesia là hai điểm đến cho thấy.
Tokyo muốn tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN và ưu tiên khôi phục kinh tế khi cả Việt Nam và Indonesia đều là những quốc gia có tầm ảnh hưởng mạnh mẽ ở Đông Nam Á.